Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đến 19 giờ tối hôm qua 21 tháng 11, toàn tỉnh có gần 8.000 ngôi nhà bị ngập lụt.
Ba người chết và một người bị thương do mưa lũ kéo dài trong 2 ngày qua.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến 19 h ngày 21 tháng 11, lũ trên sông Hương, sông Bồ đang giao động ở mức báo động 2.
Mực nước các sông đang xuống chậm, các hồ chứa thủy điện tiếp tục điều tiết phát qua tua bin.
Và qua tràn với lưu lượng đến bằng lưu lượng đi để giảm lũ cho hạ du.
Mưa lớn đã gây ngập lụt 80% các tuyến đường giao thông tại các xã vùng thấp trũng.
Ở thị xã Hương Trà, Hương Thủy và các huyện Phong Điền, Quảng Điền từ 0,2 đến 0,8 mét.
Có điểm ngập sâu 1 mét, nhiều vùng hiện đang bị chia cắt.
Người dân và các phương tiện đi lại hết sức khó khăn.
Hiện tỉnh đã huy động tối đa lực lượng ứng trực, tổ chức.
Kiểm soát giao thông tại khu vực đường bị ngập, các ngầm, đò ngang, đò dọc.
Để hướng dẫn các phương tiện phân luồng giao thông đảm bảo an toàn và nghiêm cấm đi qua khu vực nguy hiểm.